Trong những ngày vừa qua, dư luận đang đặt ra nhiều câu hỏi về những bất cập trong quyết định.
Luân chuyển giáo viên trên địa bàn huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa.
Còn các thầy cô giáo thì rất bức xúc vì cho rằng có quá nhiều sai sót trong việc điều động cán bộ của huyện.
Đầu năm học 2019-2020, huyện Yên Định ban hành 242 quyết định điều động.
Thuyên chuyển giáo viên. Chỉ sau gần nửa tháng, hàng chục quyết định đã được thu hồi.
Thay đổi nội dung. Bên cạnh sự bất thường trong việc ban hành và thu hồi quyết định.
Bản thân các quyết định này cũng có những điểm bất cập. Ví dụ như điều động giáo viên dạy văn.
Sang dạy địa lý vì giáo viên dạy địa lý duy nhất của trường đã được điều động đi trường khác. Mình cũng có làm cái đề nghị, kiến nghị là cho mình về cái trường trung học cơ sở Định Bình là gần nơi cư trú của nhà mình nhất để tiện đi lại đỡ vất vả. Nhưng mà cũng không hiểu vì lý do gì mà huyện lại cho mình chuyển về Yên Phong, cách trường cũ của mình có 4 cây, mà hiện tại là từ nhà lên trường mình vẫn đang đi hơn 50 cây số. Trong cái tiêu chí đưa ra để hoãn điều động thì lại chỉ tính những cái người mà đã đi tăng cường từ năm 2016 trở về đây. Thế nhưng bản thân tôi thì tôi đã đi tăng cường 2 năm chứ không phải 2 tháng như một số đồng chí đó. Thế bây giờ lại không được tính vào tiêu chí để hoãn.
Sau khi nhận được nhiều đơn phản ánh của các giáo viên, huyện ủy huyện Yên Định cho biết đã yêu cầu.
Ủy ban nhân dân huyện thành lập đoàn thanh tra để xác minh, nhanh chóng giải trình, báo cáo phương án.
Từng trường hợp cụ thể. Về phía các giáo viên, nguyện vọng vẫn là sự công bằng, yêu cầu được bảo đảm quyền lợi chính đáng để có thể yên tâm công tác.
Thực hiện tốt nhiệm vụ của một nhà giáo.